Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Sơn La vừa cho biết đơn vị đã phối hợp với lực lượng biên phòng Sơn La, Công an và Hải quan tỉnh Điện Biên.
Triệt phá hai vụ mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là 7 bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 24 tháng 3, lực lượng phối hợp đã giữ Tráng Y Phánh và Mùa A Xía.
Tại khu vực xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thu giữ 5 bánh heroin, hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số tăng vật khác.
Và chỉ một tiếng đồng hồ sau đó, tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt quả tang Hạng A Sà, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cùng với tang vật là hai bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Sà khai nhận.
Đã mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Trồng trái phép gần 2.000 cây thuốc phiện để bán kiếm lời.
Má Thị Phính, trú tại thị xã Sapa, vừa bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an thị xã Sapa đã phát hiện thu giữ 1.876 cây thuốc phiện được Phính trồng tại vườn rau của gia đình.
Cơ quan công an cũng thu giữ thêm gần 4 gram nhựa thuốc phiện được đối tượng cất giấu trong nhà.
Phính khai nhận toàn bộ số cây thuốc phiện trên.
Được đối tượng trồng để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành nhổ bỏ số cây thuốc phiện trên và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Má Thị Phính.
Về hành vi trồng cây thuốc phiện và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lê Minh Long, đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa ở khu phố 4, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Gia Lai bắt giữ vào tối ngày hôm qua khi đang lẩn trốn tại xã Đăm, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Chiều ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo nạn nhân bị sát hại và cướp tài sản.
Chiều hôm sau, công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Long đang lẩn trốn tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai nên phối hợp bắt giữ.
Qua đấu tranh bước đầu, Long thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức di lý đối tượng về Đồng Nai để phục vụ cho công tác điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Liên quan đến video được phát tán trên mạng xã hội vào tối ngày hôm qua về người đàn ông có hành vi hành hạ ép một em bé sử dụng nghi là chất ma túy.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hcm vào ngày hôm nay cho biết đơn vị đang phối hợp xác minh.
Theo hình ảnh từ video, một người đàn ông xăm trổ.
Không mặc áo đã nhiều lần chửi bới, văng tục đối với em bé này.
Thậm chí có đoạn clip ghi lại cảnh em bé bị ép hút chất nghi là ma túy.
Trong clip còn có tiếng của một người phụ nữ, nhưng khi chứng kiến sự việc người này cũng không có hành động can ngăn.
Ngay khi video được phát tán lên mạng xã hội đã khiến cho dư luận vô cùng bức xúc.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hồ Chí Minh cho rằng qua hình ảnh vụ việc có dấu hiệu của sự bạo hành trẻ em.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an kịp thời xác minh để đảm bảo an toàn cho trẻ em.
Cũng như xử lý nghiêm đối tượng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Nguyễn Quốc Huy chú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Quốc Huy là nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh.
Chi nhánh Bạc Liêu, có nhiệm vụ nhận lệnh từ công ty để giao hàng và thu tiền hàng từ khách.
Đảm bảo tiền thu hộ từ người nhận được nộp về công ty.
Tuy nhiên, Huy đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, thu tiền từ nhân viên rồi chiếm đoạt.
Sử dụng vào mục đích cá nhân gần 300 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cháy lớn xảy ra gây thiệt hại tại nhà máy xử lý chất thải nguy hại Vĩnh Tân, công ty cổ phần môi trường Thiên Thanh, huyện Vĩnh Cửu.
Công an tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ cháy này.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 3.
Ngọn lửa bất ngờ bùng phát trong khuôn viên nhà máy.
Kèm theo nhiều tiếng nổ, khói cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã đến hiện trường dập tắt được đám cháy vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Bước đầu xác định ngọn lửa phát ra từ bãi chứa chất thải trong khuôn viên nhà máy.
Rồi lan rộng bốc cháy dữ dội.
May mắn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy có thể là do chập điện.
Vâng, thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy nghiêm trọng, thiêu rụi nhiều ngôi nhà.
Thậm chí là đã có trường hợp tử vong.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tại các huyện miền núi.
Đã tăng cường vận động tuyên truyền và thành lập nhiều mô hình phòng cháy chữa cháy.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Phát huy tối đa hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm 4 tại chỗ, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Bảy hộ dân có nhà ở kết hợp kinh doanh liền kề này.
Đã được trang bị đầy đủ bình chữa cháy, dụng cụ phá dỡ.
Lắp đặt chuông báo cháy và nút ấn báo cháy liên kết với nhau.
Đảm bảo ấn bất kỳ nút nào thì tất cả chuông đều kêu.
Đồng thời các hộ dân trong tổ liên gia cũng đã được tập huấn kỹ lưỡng.
Về cách sử dụng bình chữa cháy và kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Mô hình này tuy vẫn còn mới mẻ với bà con vùng núi Nam Trà My.
Thế nhưng người dân đều rất quan tâm và ủng hộ.
Vì cháy nổ, cháy lan là nỗi ám ảnh đối với người dân nơi đây.
Một cái tổ là tới 7 hộ lận, 7 hộ gia đình.
Mình liên kết với nhau để mỗi lần mà có sự cố.
Thì mình bấm vào nút thì mọi người đều.
Ví dụ như gia đình của nhà nào mà bị có sự cố.
Thì mình bấm nút là mọi người đều.
Hàng xóm xung quanh này chạy tới để mà hỗ trợ.
Mong muốn của tôi thì nó được.

Chữa cháy công cộng được triển khai thêm nhiều trên nhiều địa bàn.
Để nó đảm bảo về an toàn hơn cho cuộc sống của chúng ta.
Những xã miền núi vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra rất nhiều vụ cháy do tập quán dùng bếp củi.
Dựng nhà bằng gỗ hoặc các vật liệu dễ cháy.
Từ những đám cháy nhỏ đã lan rộng.
Gây hậu quả nghiêm trọng do kiến thức về phòng cháy chữa cháy của người dân ở đây.

vẫn còn nhiều hạn chế

Khiến 5 ngôi nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Tại huyện Tây Giang do đốt lửa sưởi ấm.
Hay mới đây nhất.
Vụ cháy xảy ra vào đầu tháng 3 vừa qua.
Tại huyện Nam Trà My.
Đã khiến hai người tử vong.
Lực lượng công an địa phương đang nỗ lực tuyên truyền.
Thành lập và nhân rộng các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và điểm chữa cháy công cộng.
Để nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho người dân.
Trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
và cứu hộ cứu nạn.
Của các hộ gia đình.
Chúng tôi cũng xác định rằng.
Phòng cháy chữa cháy.
Cũng là một trong những cái nhiệm vụ.
Hết sức quan trọng để đem lại cái sự bình yên.
Cuộc sống cho người dân.
Và khi người dân đã có.
Cái kiến thức và có cái nhận thức.
Về cái sự an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy.
Thì cái việc mà phòng ngừa nó sẽ tốt hơn.
Do đó là.
Xây dựng cái tổ liên gia.
Mới được một.
Và chúng tôi cũng đã khảo sát.
Tiếp tục chỉ đạo khảo sát.
Để thực hiện những khu vực khác.
Để đảm bảo là khi có sự cố.
Thì bà con nhân dân.
Ở khu vực là có cái nghiệp vụ.
Rồi có cái phương tiện.
Sẵn sàng ứng phó.
Để mà hạn chế tối thiểu.
Cái việc mà cháy nổ xảy ra.
Tuy vậy, việc triển khai nhân rộng mô hình này.
Ở các huyện miền núi.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Do người dân chủ yếu sống trên nương rẫy.
Các hộ cách xa nhau.
Không đảm bảo yêu cầu để thành lập mô hình.
Bên cạnh thành lập các mô hình.
Lực lượng công an cơ sở.
Cũng đang nỗ lực vận động tuyên truyền.
Để người dân nâng cao hơn nữa.
Nhận thức về hậu quả nghiêm trọng của cháy nổ.
Và từng bước thay đổi thói quen.
Góp phần giảm thiểu cháy nổ.
Và đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân khi có cháy nổ xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê.
Xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m64.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 77.
Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm.
Sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.